Đà Lạt được mệnh danh là thành phố ngàn hoa, ở xứ này hoa khoe sắc quanh năm.
Hoa vương vấn trên những hàng rào, bên sườn đồi và tỏa hương xuống phố.
Mùa xuân đang gõ nhịp, đến với Đà Lạt mùa này, du khách thích thú khi được thung thăng trên những cánh đồng hoa rực rỡ sắc màu.
Ép cánh đồng hoa Đà Lạt rộng hơn 2 hectare, nằm ở lưng chừng đèo Mimosa, cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 10 km.
Từ trên triển dốc đã thấy cung bậc sắc màu của các thảm hoa uốn lượn như sóng suối thơ mộng với sắc màu hoa hồng ri, cánh bướm, Forget Me Not, nữ hoàng xanh và cẩm tú cầu.
Ép cánh đồng hoa vào kỳ hoa đẹp nhất đang tạo nên cơn sốt cho giới trẻ.
Ở thành phố mình không có, chỉ có Đà Lạt thì mới ra Đà Lạt mình mới có được mấy cái cảnh như thế này thôi.
Không gian hoa đây rất là đẹp, em rất là thích à.
Mình ở đất hoa Đà Lạt.
Nhưng mà đi đến những cánh đồng hoa như thế này thì mình vẫn cảm thấy rất là thích.
Xuống đến cánh đồng hoa này thì nó vẫn có một cái cảm giác gì đấy rất là hay, lạ.
Tạm xa nhịp điệu phố phường, du khách có thể tìm về cánh đồng hoa cẩm tú cầu đang kỳ khai hoa, nằm chênh vênh bên sườn đồi.
Tại xã Xuân Thọ, cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 15 km, để hòa mình cùng sắc hoa giữa cái se lạnh đặc trưng của miền cao nguyên đất đỏ.
Ở đây thì hoa rồi con người.
Rồi rất là thân thiện và rất là đẹp.
Nên là tụi em chọn tới đây để xả stress trong những ngày làm việc căng thẳng.
Ban đầu, những cánh đồng hoa này là vườn canh tác nông nghiệp của gia đình.
Sau khi bắt nhịp thị hiếu, chủ nhân của những mảnh vườn này đã biến nơi đây thành địa chỉ tham quan, trải nghiệm.
Mình trồng hoa đầu tiên là mình để bán.
Thì sau nó nở rộ đẹp thì khách du lịch và các ông buôn cưới rất là thích.
Nên mình mới nảy sinh ý tưởng là mở ra một cái.
Vườn như vậy để phục vụ cho những cặp trẻ chuẩn bị cưới và những khách chiêm ngưỡng về hoa.
Trong chặng đường sắp tới thì mình sẽ phát triển thêm nhiều loại hoa nữa đặc trưng cho Đà Lạt.
Du lịch trải nghiệm đang trở thành xu thế đương thời và bốn mùa trong năm khi du khách đến với Đà Lạt.
Đều được thung thăng trên những cánh đồng hoa, lưu giữ những khoảnh khắc ngọt ngào trên phố núi.